Bộ Ngoại giao đã phối hợp với Bộ Công Thương tổ chức diễn đàn ASEAN về hợp tác tiểu vùng Mekong với chủ đề.
Gắn kết hợp tác tiểu vùng Mekong với các mục tiêu ASEAN.
Đây là hội nghị đầu tiên của ASEAN bàn về vấn đề tiểu vùng Mekong.
Phát biểu tại diễn đàn, các đại biểu khẳng định đóng vai trò là hành lang chiến lược kết nối Đông Á và Nam Á.
Là cầu nối đất liền giữa Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương.
Tiểu vùng Mekong thể hiện là một mắt xích quan trọng trong chuỗi cung ứng toàn cầu và mạng lưới giao thông khu vực.
Các nước Mekong đã trải qua một sự chuyển đổi kinh tế nhanh chóng với tốc độ tăng trưởng hàng năm cao 6 8% trong thập kỷ qua.
Tiểu vùng Mekong đang nổi lên như một điểm đến thuận lợi cho đầu tư và là một mắt xích quan trọng của mạng lưới sản xuất và thương mại toàn cầu.
Tuy nhiên, tiểu vùng Mekong cũng phải đối mặt với nhiều thách thức như khoảng cách cơ sở hạ tầng.
Phụ thuộc quá nhiều vào thương mại bên ngoài, thay đổi nhân khẩu học đã đặt ra thách thức đối với sự bền vững của tăng trưởng kinh tế tiểu vùng.
Tôi muốn gắn kết các cái chương trình phát triển của tiểu vùng Mekong với các cái chương trình, các kế hoạch phát triển của ASEAN. Và hôm nay thì cái hội thảo này để nhằm bàn đến các cái biện pháp và cách thức làm sao để cho cái sự hài hòa, sự gắn kết các cái chương trình phát triển của Mekong với ASEAN cũng như là các tiểu vùng khác để cùng một chung một mục tiêu là thu hẹp khoảng cách phát triển trong ASEAN và xây dựng thành công cái cộng đồng ASEAN rất là vững mạnh và sánh vai các khu vực khác ở trên thế giới.
Các đại biểu cũng nhận định nhiều khuôn khổ hợp tác của Mekong như hợp tác trong kinh tế, sản xuất, logistics hoặc chế tạo.
Đã được hình thành trong bối cảnh hội nhập khu vực thuộc cộng đồng kinh tế ASEAN.
Đây là những tiền đề thuận lợi để nâng cao vị trí của ASEAN trong chuỗi cung ứng toàn cầu.